Thưa quý vị, sau quyết định khởi tố vụ án liên quan đến Tịnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối tượng là Lê Tùng Vân, 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên, 29 tuổi.
Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi, cùng trú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân. Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam 3 bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên,

Tiền đóng góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa bắt quả tang và tổ chức khám xét tại nhà của bà Cao Thị.
Cúc làm việc một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Quá trình thực hiện có sự tham gia chứng kiến của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa mời 14 đối tượng có liên quan.
Tại hộ bà Cao Thị Cúc về trụ sở huyện Đức Hòa làm việc.
Và trước đó vào chiều ngày 4 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng hoạt động tôn giáo từ thiện để trục lợi.
Tại nơi tự xưng Tịnh Thất Bồng Lai, sau đổi thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định.